Một vụ dùng súng để bắn người giải quyết mâu thuẫn khác cũng vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Đã khiến cho ba người đi đường bị thương.
Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước cho biết đã tạm giữ hình sự các đối tượng có liên quan để điều tra và xử lý.
Vào sáng sớm ngày 25 tháng 3, Nguyễn Tiến Khang và Phan Duy Quốc tạm trú tại huyện Lộc Ninh.
Điều khiển xe máy trên tuyến quốc lộ 13 rồi xảy ra mâu thuẫn với nhóm người đi trên xe ô tô về việc nhường đường.
Khang kể lại chuyện cho Vũ Anh Tú và Hoàng Văn Bảo Lâm.
Sau đó cả bốn đối tượng đã mang theo súng và hai con dao đuổi theo chiếc xe ô tô xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi ép được chiếc xe ô tô dừng lại, bốn đối tượng liên tục dùng súng bắn, dùng dao chém và nhặt gạch đá tấn công ba nạn nhân.
Gây án xong, cả nhóm đã lên xe bỏ đi.
Trong sáng ngày 25 tháng 3, bốn đối tượng đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc.
Đồng thời giao nộp hai khẩu súng, hai con dao, một xe ô tô và một.
Xe mô tô. Khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng, cơ quan chức năng thu giữ một hộp tiếp đạn.
Bên trong có 12 viên chưa qua sử dụng và một viên đạn rời.
Khám nghiệm hiện trường nơi xảy ra vụ việc, cơ quan công an thu giữ 3 vỏ đạn.